Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, khu vực Nam Trung Bộ hiện đang có trên 14.500 hectare bị ảnh hưởng của hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Trong đó Phú Yên là địa phương có diện tích bị ảnh hưởng nặng nhất với 4.300 hectare.
Dự báo tổng diện tích cây trồng có khả năng bị hạn, thiếu nước tưới trong vụ hè thu là 52.800 ha, chủ yếu là diện tích trồng lúa và cây màu.
Một số vùng hạn nặng có khả năng bị chết bao gồm Phú Mỹ, Hoài Ân, Tây Sơn và Hoài Nhơn.
Cũng theo Tổng cục Thủy lợi, tuần qua mực nước lũ sông Cửu Long giảm theo chiều.
Theo số liệu thực đo, mực nước lớn nhất vào ngày 17 tháng 7 tại Tân Châu đạt 1,17 m, Châu Đốc đạt 1,23 m, đều thấp hơn so với trung bình nhiều năm.
Mực nước lũ nội đồng các vùng đều có xu thế tăng.
Dự báo trong tuần tới, mực nước lũ nội đồng vùng thượng giảm không đáng kể, vùng giữa và vùng ven biển giảm lần lượt với cường suất trung bình 2,1 cm một ngày và 2,5 cm một ngày.